Để đảm bảo việc tiêm an toàn, hiệu quả vaccine phòng covid mười chín ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Các bậc cha mẹ cần lưu ý một số điều dưới đây.
Thứ nhất, vaccine giúp bảo vệ trẻ và phòng ngừa lây nhiễm.
Vaccine phòng covid mười chín của Pfizer đã được WHO chính thức cấp phép tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Vaccine của Pfizer cũng được cơ quan quản lý dược và thực phẩm Mỹ FDA.
Và Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA phê duyệt sử dụng.
Đến nay, có hơn 60 quốc gia đã triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Ngày 1 tháng 3 năm
2022, Bộ Y tế đã đánh giá vaccine Pfizer-BioNTech Comirnaty COVID-19 là an toàn.
Và đã phê duyệt tiêm chủng vaccine này nhằm ngăn ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 tuổi đến 11 tuổi.
Theo quyết định số 457 QĐ bit.
Ở trẻ lứa tuổi từ 5 đến 11.
Khi mắc covid mười chín thường ít có triệu chứng và triệu chứng nhẹ hơn so với người lớn.
Tuy nhiên, các di chứng hậu COVID-19, trong đó có hội chứng viêm đa hệ thống.
Gây ra tình trạng viêm khắp cơ thể trẻ.
Ảnh hưởng đến các cơ quan nội tạng lớn của trẻ, khiến sức khỏe của trẻ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Việc tiêm vaccine không những giúp bảo vệ trẻ mà còn giúp giảm đi sự lây nhiễm trong gia đình.
Nhất là gia đình có người thân thuộc nhóm nguy cơ cao.
Đồng thời, tiêm vaccine cũng giúp trẻ có thể tự tin, thoải mái tham gia các hoạt động ngoài trời.
Ngoài ra, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Có tác dụng phụ thường nhẹ hoặc trung bình cũng như hết trong vài ngày.
Các tác dụng phụ nghiêm trọng như phản ứng dị ứng nghiêm trọng và viêm cơ tim hay viêm màng ngoài tim là rất hiếm.
Lợi ích của tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã được đánh giá là lớn hơn nguy cơ.
Do vậy, khuyên cáo trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
Nên tiêm chủng.
Thứ hai, tầm soát trước khi tiêm.
Trước khi đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Nên chuẩn bị những câu trả lời để khám tầm soát trước tiêm.
Trẻ có bị dị ứng không?
Trẻ đã bị viêm cơ tim hoặc viêm ngoài màng tim.
Trẻ bị sốt.
Trẻ có bị rối loạn đông máu.
Trẻ bị suy giảm miễn dịch hoặc đang dùng một loại thuốc ảnh hưởng đến hệ miễn dịch hệ thống.
Trẻ đã được tiêm vaccine khác.
Trẻ đã từng ngất xỉu liên quan đến tiêm thuốc.
Các bậc phụ huynh cần.
Cung cấp đầy đủ những thông tin nếu trẻ có một hoặc nhiều tình trạng sức khỏe trên.
Điều này giúp bác sĩ có thông tin để cân nhắc giữa lợi ích và nguy cơ khi tiêm phòng.
Thứ ba, cần chuẩn bị gì cho trẻ trước khi tiêm?
Trước khi tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Cha mẹ nên giải thích cho trẻ hiểu tầm quan trọng của tiêm vaccine covid mười chín.
Nên cho trẻ nghỉ ngơi, ngủ sớm trước ngày tiêm.
Cho trẻ ăn nhẹ trước tiêm, không để trẻ bị đói trước khi đi tiêm.
Có thể cho trẻ ăn hoa quả.
Uống đủ nước, sữa hoặc nước trái cây, nước dừa.
Có thể cho trẻ uống vitamin C trước tiêm.
Cho trẻ mặc quần áo rộng, thoáng mát.
Không cần trì hoãn lịch tiêm chủng các loại vaccine khác.
Nên mang theo sổ tiêm chủng của trẻ.
Không nên dừng các thuốc trị bệnh mà trẻ đang uống.
Ghi nhớ các loại thuốc trẻ đang dùng.
Chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ cần thiết theo yêu cầu của điểm tiêm.
Khai báo y tế trước khi đến điểm tiêm chủng theo quy định.
Đưa trẻ đến tiêm chủng theo đúng lịch đã được đăng ký.
Thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Luôn đeo khẩu trang, rửa tay sạch sẽ, giữ khoảng cách an toàn.
Và thực hiện đầy đủ các quy định tại điểm tiêm.